Theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Bình Phước cho biết, tính đến hết ngày 30 tháng 7, địa phương này có hơn 4.000 ca mắc sốt xuất huyết, trong đó một trường hợp đã tử vong.
Trung bình mỗi ngày ở Bình Phước có khoảng 30 người bị mắc sốt xuất huyết, chỉ tính riêng tháng 7 có khoảng 1.000 ca mắc.
Các huyện có số ca mắc sốt xuất huyết tăng cao là Lộc Ninh, Hớn Quản, Bù Gia Mập và cao nhất là thành phố Đồng Xoài với hơn 800 ca.
Hiện đang là cao điểm của mùa mưa, là điều kiện để mũi sốt xuất huyết truyền bệnh.
Ngành y tế tỉnh Bình Phước khuyến cáo người dân tích cực và chủ động hơn trong công tác phòng chống dịch.